Giáo sư nhà giáo nhân dân Phạm Văn Thức, hiệu trưởng trường Đại học Y Dược Hải Phòng.
Vừa được Viện Hàn lâm Y học Quốc gia Pháp phong tặng danh hiệu viện sĩ.
Ông vinh dự là người Việt Nam đầu tiên được phong tặng danh hiệu này.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Thức là thành viên của nhiều hội khoa học uy tín trên thế giới.
Và đã vinh dự được nhiều trường đại học trên thế giới trao tặng chức danh giáo sư danh dự.
Năm 1993, ông là một trong những bác sĩ đầu tiên ở Việt Nam bảo vệ thành công luận án tiến sĩ.
Chuyên ngành dị ứng miễn dịch.
Bên cạnh việc trực tiếp giảng dạy, tiến sĩ Phạm Văn Thức đã có nhiều công trình nghiên cứu.
Đóng góp cho nền y học nước nhà.
Viện Hàn lâm Y học Quốc gia Pháp hiện có gần 500 thành viên là các nhà khoa học uy tín hàng đầu quốc tế.
Trong các lĩnh vực khác nhau của y học, trong đó 180 thành viên là người nước ngoài.